Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa thông báo từ ngày 1 tháng.
Ba tuyến xe buýt có trợ giá tại thành phố Hồ Chí Minh có lộ trình đi qua các đầu mối vận tải.
Khu chợ, trường học sẽ ngừng hoạt động. Ba tuyến xe buýt có trợ giá sắp ngừng khai thác gồm số 2.
Số 11 và số 144 có lộ trình kết nối giữa nhiều khu vực như bến xe miền Tây tới Bến Thành.
Đầm Sen cùng nhiều khu chợ, trường học. Nguyên nhân chính là do thua lỗ nặng.
Thu không đủ bù chi. Với việc ngưng thêm 3 tuyến xe buýt nêu trên tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện chỉ còn 91 tuyến xe buýt có trợ giá.